Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức lễ công bố quy hoạch tổng thể bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị di tích quốc gia đặc biệt Hang Con Mong và các di tích phụ cận huyện Thạch Thành.
Địa tầng hang Con Mong là nơi quần cư liên tục của ba nền văn hóa tiền sử tiêu biểu nhất cho Việt Nam và Đông Nam Á, là văn hóa Sơn Vi, văn hóa Hòa Bình và văn hóa Bắc Sơn.
Cũng là sự tiếp nối giữa thời kỳ đá cũ đến đá mới, từ kỹ thuật ghè đẽo đến mài lưỡi công cụ, từ săn bắn hái lượm đến trồng trọt sơ khai.
Các nghiên cứu cho thấy người tiền sử có mặt ở hang Con Mong từ khoảng 60.000 năm trước.
Theo quy hoạch tổng thể 10 năm sắp tới, tổng diện tích khu di tích khảo cổ hang Con Mong và các di tích phụ cận là 977 ha.
Gồm khu vực bảo vệ của di tích và khu vực mở rộng phát huy giá trị di tích, trong đó vùng bảo vệ di tích có diện tích gần 500 hectare.